Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đã quyết định phê duyệt gần 26 tỷ đồng hỗ trợ người dân nuôi cá bè trên sông Đồng Nai bị thiệt hại do ngập lụt gây ra vào tháng 8 năm 2000.
Xã Ngọc Định có 91 hộ được hỗ trợ hơn 11 tỷ đồng, xã Thanh Sơn có 39 hộ được hỗ trợ gần 10 tỷ đồng và xã Phú Vinh có 28 hộ được hỗ trợ hơn 5 tỷ đồng.
Toàn bộ số tiền hỗ trợ được trích từ Quỹ phòng chống thiên tai tỉnh Đồng Nai.
Ngoài huyện Định Quán, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai cũng đang xem xét hỗ trợ kinh phí đối với những trường hợp bị thiệt hại do trận ngập lụt gây ra tại huyện Tân Phú.
Trước đó, thì địa phương này đã kiến nghị mức hỗ trợ thiệt hại cho các hộ dân là hơn 12,4 tỷ đồng.